Đội tuyển Việt Nam đã có một chiến thắng thuyết phục 2-1 trước đội tuyển Philippines.
Trong trận đấu lượt về vòng bán kết AFF Cup 2018 ngay trên sân vận động Mỹ Đình.
Và qua đó giành quyền vào vòng chung kết AFF Cup 2015.
Ngay lúc này thì hàng vạn cổ động viên đã đổ ra đường ăn mừng chiến thắng của đội tuyển.
Ngay sau khi tiếng còi kết thúc trận đấu, hàng nghìn, hàng vạn cổ động viên đã đổ dồn.
Về khu vực quanh Hồ Hoàn Kiếm để ăn mừng chiến thắng của đội tuyển Việt Nam trước Philippines.
Kèn, trống, cờ đỏ sao vàng tung bay, những tiếng còi xe, tiếng hò reo rộn vang đường phố.
Chiến thắng của thầy và trò huấn luyện viên Park Hang-seo ngay trên sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Đã đem lại cho người hâm mộ những cảm xúc vô cùng đặc biệt.
Như bao trước một đêm không ngủ của những cổ động viên, những người yêu bóng đá và của cả thủ đô.
Chúc mừng thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo với màn trình diễn đẹp mắt.
Thuyết phục đã chính thức ghi tên mình vào trận chung kết AFF Cup 2019.